Hai đối tượng Nguyễn Tấn Quốc sinh năm 1992 và Danh Tử Hão sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng trú tại thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vĩnh Long tạm giữ hình sự.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 9 h 50 phút ngày 15 tháng 5.
Quốc chở Hão trên xe mô tô 64 B1 42993 tìm người trên đường có sơ hở.
Sẽ ra tay cướp giật tài sản.
Khi đến khu vực phường 1 thành phố Vĩnh Long thì phát hiện.
Một phụ nữ dừng xe bên lề đường nghe điện thoại.
Quốc dừng xe cho Hão bước xuống giật điện thoại rồi lên xe tẩu thoát.
Hành vi của các đối tượng đã bị camera an ninh khu vực ghi lại.
Biết không thể trốn thoát, ngày 17 tháng 5, Hảo đến công an thành phố Vĩnh Long.
Đầu thú và thừa nhận đã cùng với Quốc thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Cùng ngày, lực lượng công an cũng đã truy tìm và bắt giữ được đối tượng Quốc.
Tại cơ quan công an, Quốc và Hão khai nhận sau khi cướp giật được chiếc điện thoại trên.
Đã mang đi bán với giá 2.500.000 đồng rồi mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.